Đảng bộ Ban Kinh tế Trung ương đã tổ chức đại hội lần thứ hai, nhiệm kỳ 2020.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương tham dự đại hội.
Đồng chí Cao Đức Phát, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy cơ quan, Ban Kinh tế Trung ương, Phó trưởng Ban Thường trực chủ trì đại hội.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh.
Nhiệm kỳ 2015-2020 là một trong những nhiệm kỳ có nhiều nghị quyết, kết luận nhất trong các thời kỳ của Ban Kinh tế Trung ương.
Khi có nhiều nghị quyết, kết luận do Ban Tham mưu ban hành đóng vai trò nền tảng, then chốt cho sự phát triển dài hạn của đất nước.
Trong nhiệm kỳ vừa qua, tập thể Ban Kinh tế Trung ương đã thực hiện và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, phát huy tốt vai trò là cơ quan tham mưu chiến lược của Đảng về kinh tế.
Củng cố niềm tin của cán bộ, đảng viên, người lao động đối với Đảng và sự lãnh đạo của cấp ủy các cấp.
Trong nhiệm kỳ tới, Đảng bộ cơ quan cần phát huy những kết quả đã đạt được, tiếp tục đổi mới và nâng cao chất lượng công tác xây dựng Đảng về chính trị, tư tưởng đạo đức.
Có các giải pháp cụ thể để lãnh đạo xây dựng môi trường ngày càng tốt hơn với tinh thần đoàn kết, kỷ luật và đồng tâm, làm tốt công tác xây dựng Đảng.
Đại hội diễn ra trong 2 ngày 29 và 30 tháng 6 với không khí làm việc khẩn trương, nghiêm túc, trên tinh thần đoàn kết, đổi mới, thật sự dân chủ, tập trung trí tuệ và phát huy trách nhiệm của mỗi đảng viên và các đại biểu dự đại hội.